Dự thảo luật đất đai quy định tới 30 trường hợp thu hồi đất để phát triển kinh tế xã hội.
Song không đề cập đến dự án phát triển du lịch vui chơi giải trí.
Vắng bóng trong quy định của luật sẽ khiến cho các dự án phát triển hạ tầng du lịch gặp khó khăn.
Trong khi du lịch là ngành kinh tế mũi nhọn, nằm trong mục tiêu nâng tỷ trọng khu vực dịch vụ lên đến 50% GDP.
Hội thảo sửa luật đất đai tạo đất cho du lịch do báo Đầu tư tổ chức ngày 19 tháng 10.
Nhiều chuyên gia khuyến nghị việc sửa luật đất đai cần tính tới các cơ chế tạo động lực cho phát triển hạ tầng du lịch.
Khuyến khích đầu tư cho lĩnh vực này.
Nghị quyết 08 của Bộ Chính trị đề ra nhiệm vụ đầu tư phát triển kết cấu hạ tầng đồng bộ và cơ sở vật chất kỹ thuật.
Để ngành du lịch phát triển đột phá.
Các nhà đầu tư và doanh nghiệp đang trông chờ vào việc sửa đổi luật đất đai sẽ giúp xóa bỏ các rào cản.
Tạo cơ chế tiếp cận đất đai và có những chính sách phù hợp, đủ linh hoạt để thu hút nguồn lực đầu tư.
Hiện cả nước có khoảng trên 230 dự án bất động sản du lịch nghỉ dưỡng.
Rất khiêm tốn so với yêu cầu phát triển của ngành du lịch.
Đối với lĩnh vực hạ tầng du lịch, trong đó chủ yếu là cơ sở lưu trú.
Các yếu tố cản trở tốc độ, quy mô và quyết tâm tham gia vào thị trường.
Bao gồm pháp lý chiếm 50%, kinh tế tài chính chiếm 30% và các yếu tố khác chiếm 20%.
Thực tế cho thấy những khoảng trống pháp lý đang khiến cho các nhà đầu tư phải đối diện với quá nhiều rủi ro.